Nhân kỷ niệm Ngày Chữ Thập Đỏ và Trăng Lưỡi Liềm Đỏ Quốc tế, Hội Chữ Thập Đỏ Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ phát động Tháng Nhân đạo năm 2019 với thông điệp kết nối, sẻ chia và lan tỏa.
Năm nay sẽ tập trung truyền thông về sức mạnh, sự thống nhất lan tỏa của mạng lưới toàn cầu, sự cống hiến của cán bộ cùng 1,7 triệu tình nguyện viên tích cực thông qua những câu chuyện để chia sẻ thông điệp yêu thương.
Chương trình sẽ vận động trang thiết bị, phương tiện cho công tác tiếp nhận máu cho Trung tâm Hiến máu Nhân đạo, xây dựng nhà tình thương, cầu giao thông nông thôn cho hộ nghèo, trao tặng học bổng chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều hoạt động an sinh xã hội khác hướng về cơ sở.
Tháng Nhân đạo năm 2019 bắt đầu từ ngày 1 tháng 5 cho đến hết ngày 31 tháng 5 năm.
Ban tổ chức dự ước vận động được hơn 50 tỷ đồng để phục vụ các hoạt động thiện nguyện và tiếp nhận 91.000 túi máu tình nguyện.